Nhân dịp lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có thông điệp quan trọng gửi tới lễ kỷ niệm được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Do Tổng thống Pháp, nước đặt trụ sở OECD, Tổng thống Tây Ban Nha, Chủ tịch OECD 2020 và Tổng thư ký OECD đồng chủ trì.